Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến ngày 20 tháng 4, tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài 4 tháng đầu năm 2020 đạt 12,33 tỷ đô la Mỹ, bằng 84,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Mặc dù vốn đăng ký cấp mới và vốn điều chỉnh tăng hơn so với cùng kỳ, song góp vốn mua cổ phần của các nhà đầu tư nước ngoài lại giảm mạnh, làm giảm tổng vốn đầu tư. Có 984 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, tổng vốn đăng ký đạt 6,78 tỷ đô la Mỹ, giảm 9,1% về số dự án và tăng 26,9% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2019.
Tuy nhiên, nếu xét về giá trị, vốn đăng ký 4 tháng đầu năm vẫn tăng so với cùng kỳ các năm 2016 đến năm 2018, mức độ giảm trong 4 tháng cũng ít hơn so với 3 tháng đầu năm.
Vốn đầu tư tăng là do có dự án nhà máy điện khí tự nhiên hóa lỏng Bạc Liêu được cấp giấy chứng nhận đầu tư mới với tổng vốn lên tới 4 tỷ đô la Mỹ, chiếm 59% tổng vốn đăng ký mới. Đáng chú ý, Singapore là đối tác đầu tư dẫn đầu, tiếp theo đó là Thái Lan, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc.